Trong khi thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị phòng chống dịch bệnh COVID-19 giai đoạn 3.
Thì thời gian này cũng ghi nhận số ca mắc bệnh sốt xuất huyết và tay chân miệng cùng tăng.
Số ca mắc bệnh tăng mạnh so với 4 tuần trước đó.
Đặc biệt chỉ trong một tuần, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 4 ổ dịch sốt xuất huyết.
Tại 3 trong số 24 quận huyện.
Từ đầu năm đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 1.259 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Giảm 63% so với cùng kỳ năm 2019 và không có trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, số ca mắc tay chân miệng đang có dấu hiệu gia tăng.
Theo đó, tuần thứ 17, Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 16 trường hợp mắc.
Trong đó có 3 trường hợp nội trú và 13 trường hợp ngoại trú, tăng 2 ca so với trung bình 4 tuần trước đó.
Đồng thời đã ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao hơn so với 4 tuần trước đó.
Từ 116 ca lên 121 ca.
Cũng trong tuần 17, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 4 ổ dịch sốt xuất huyết mới phát sinh.
đã được xử lý ở 4 phường xã thuộc 3 trên 24 quận huyện.
Bên song song với cái việc mà vận động toàn dân, mỗi gia đình phải thường xuyên.
Cứ hàng tuần là thu dọn, truy tìm tất cả những cái ổ chứa lăng quăng ở trong chính ngôi nhà của mình.
Song song đó thì thành phố Hồ Chí Minh xác định một số những cái trọng điểm mà chúng tôi tạm gọi.
Đó là điểm nguy cơ gây dịch sốt xuất huyết.
Đó tức là những cái địa chỉ cụ thể mà ở nơi đó có xuất hiện nhiều cái vật chứa nước có.
Phát sinh lăng quăng hoặc là những cái nơi mà thường xuyên tập trung đông người.
Mà nếu chỉ cần xuất hiện ra một vài con muỗi thôi là có thể lây bệnh cho cả một cộng đồng.
Ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã yêu cầu các quận huyện lên kế hoạch rà soát.
và xử lý các điểm nguy cơ trên địa bàn, thực hiện các hoạt động truyền thông.
Lồng ghép phòng chống sốt xuất huyết và Covid-19.
Chúng tôi cũng có gửi cái giấy, ví dụ cái mẫu giấy tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Tuyên truyền về Covid 19. Thì.
Chúng tôi gửi giấy cho đều từng người dân hết.
Biết là mình sốt rồi thì mình báo cho khu phố để mà người ta xuống xịt muỗi.
Năm nay, dịch tay chân miệng cũng diễn tiến theo mùa.
Các hoạt động phòng chống dịch cũng được các địa phương triển khai quyết liệt.
Tuy nhiên, cũng không thể chủ quan, lơ là khi đang vào mùa dịch.
Cần chú ý hoạt động rửa tay sạch sẽ là biện pháp cơ bản nhất trong phòng chống bệnh tay chân miệng ở trẻ em.
Các trường học cần tổ chức giám sát việc trẻ rửa tay với xà phòng đúng phương pháp.
Không nên để trẻ tự rửa tay qua loa, không đạt hiệu quả.
Đồ chơi của trẻ cũng phải được vệ sinh, rửa sạch hàng ngày, hàng tuần tại các cơ quan nhà trẻ.
Mẫu giáo, tại các khu vui chơi công cộng và tại gia đình.
Có như vậy, dịch bệnh tay chân miệng mới được phòng ngừa hiệu quả.